Tại Hà Nội, Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam phối hợp với Học viện Quân y, Bộ Tư lệnh Thủ đô và các nước đối tác Australia, Vương quốc Anh và Hoa Kỳ.
Tổ chức khai mạc huấn luyện thực hành tổng hợp cho Bệnh viện Giã chiến cấp 2 số 2 tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trong gần 2 năm qua kể từ khi được thành lập, Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2 đã được huấn luyện toàn diện.
Việc huấn luyện thực hành lần này nhằm đánh giá tổng thể năng lực, nhất là trình độ xử lý các tình huống y tế ở một mức độ cao hơn.
Như điều trị các loại bệnh thường gặp ở phái bộ, cấp cứu, xử lý các tình huống thương vong hàng loạt, qua đó sẽ giúp nâng cao năng lực của bệnh viện.
Đồng thời phát hiện ra những hạn chế cần khắc phục trong thời gian tới trước khi thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại phái bộ Bentiu, Nam Sudan.
Đợt huấn luyện thực hành tổng hợp cho Bệnh viện Dã chiến cấp 2 số 2 dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 1 tháng 7 năm 2000.